Thưa quý vị, hàng năm tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng và làm tàn phế hàng chục nghìn người trên cả nước, phá hủy và làm thiệt hại tài sản hàng trăm tỷ đồng.
Điều đặc biệt là những vụ tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia luôn là vấn đề bức xúc của toàn xã hội.
Mới đây, vụ tai nạn giao thông do tài xế có hơi men đã đâm liên hoàn vào 5 phương tiện khiến cho một phụ nữ trẻ tử vong ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục khiến cư dân mạng phẫn nộ.

Có hơn 550.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm hơn 22% tổng xử phạt. Rõ ràng, thông qua các cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ý thức của người tham gia giao thông về nồng độ cồn đã tốt hơn khi tỷ lệ người vi phạm có xu hướng giảm. Tuy nhiên, vẫn còn đó những vụ tai nạn thương tâm như vụ việc ở Thủ Đức vừa rồi, khiến cư dân mạng càng ủng hộ hơn nữa sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mọi người đọc cái này chưa? Anh Tùng, chủ nhà bị ô tô tông sập, cho biết sau khi gây tai nạn, tài xế mở cửa xuống xe với vẻ mặt mệt mỏi, biểu hiện dùng rượu bia không tỉnh táo.
Bởi vậy mà công an họ bắt phạt nồng độ cồn đâu có sai, là để tránh những vụ như thế này.
Công an phạt nặng tài xế uống rượu là chính đáng, cần tăng thêm mức phạt mới mong giảm tai nạn ở nước ta.
Nếu đã uống rượu bia mà lái xe gây tai nạn chết người thì đề nghị hãy xử kịch khung và không khoan nhượng với những kẻ có nồng độ cồn mà còn lái xe.
Người bị tử vong dưới bánh xe tài xế có ma men thật oan uổng, tức tưởi.
Và chỉ có gia đình, người thân của nạn.
Nhân mới thấu hiểu được, người còn mạng thì cũng thương tật suốt đời.
Điều khiển phương tiện khi đã uống rượu bia không khác gì hành vi cố ý giết người.
Vì vậy, xử lý hậu quả không bằng ngăn chặn nguyên nhân xảy ra hậu quả.
Cần phải áp dụng án phạt tù vào quy định xử phạt nồng độ cồn, kể cả chưa gây tai nạn, là ý kiến của không ít cư dân mạng.
Nên bổ sung quy định pháp luật xử phạt tù người lái xe có nồng độ cồn cao.
Thì đa số người dân không dám vi phạm, bị phạt tiền là một chuyện.
Nhưng phạt tù thì không còn là chuyện tốn kém, mà một ngày tù nghìn thu ở ngoài, ai mà chẳng sợ.
Đề nghị sửa luật truy tố với người lái xe đã sử dụng rượu bia và điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đề xuất cấm uống rượu bia khi tham gia giao thông, phạt lao động công ích kèm phạt tù như Trung Quốc hay Singapore.
Thì vừa giảm thiểu tai nạn, vừa thúc đẩy phương tiện công cộng phát triển.
Có cồn trong máu mà lái xe.
Thì phải xem là tội.
Hình sự mới răn đe đủ, chứ cứ phạt hành chính thế này thì chỉ gãi ngứa những người có tiền mà thôi.
Đồng tình với đông đảo cư dân mạng, luật sư Phạm Ba Đô cũng cho rằng nên áp dụng án phạt tù vào quy định xử phạt nồng độ cồn.
Kể cả chưa gây tai nạn.
Tất nhiên, nồng độ cồn thế nào cần phải có một định lượng nhất định và bắt buộc phải bằng một con số cụ thể là bao nhiêu, không được chung chung.
Những cái chết thương tâm chưa đủ sức cảnh tỉnh những tay lái say men.
Ai cũng có lý do này khác để biện minh cho việc đã uống rồi vẫn cố lái xe.
Nhưng có một lý do chung, đó là việc coi thường pháp luật và coi rẻ mạng sống người khác.
Muốn kéo giảm tai nạn giao thông, xây dựng Việt Nam có một nền giao thông văn minh thì cần phải có chế tài mạnh mẽ hơn nữa với các trường hợp vi phạm pháp luật giao thông.
Quan điểm của bạn về những vụ việc này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.